Tại Bạc Liêu, một đối tượng trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi ghi số đề.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang đối tượng Trần Thị Cẩm Loan.
Sinh năm 1976, ngụ ấp Tân Long, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, đang thực hiện hành vi ghi số đề tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 tờ giấy có ghi hệ thống các con số nghi là phơi đề, một điện thoại di động chứa nhiều file dữ liệu.
Nghi là phơi đề, số tiền gần 90 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Loan khai nhận hàng ngày Loan ghi số đề của con bạc với số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.